Sau 6 ngày tranh tài sôi nổi, tối qua tại Hà Nội, Hội nghị sĩ sân khấu Việt Nam đã tổ chức bế mạc Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ 3 năm 2018.
Diễn ra từ ngày 4 tháng 11, liên hoan thu hút sự tham gia tranh tài của 10 vở diễn đến từ 10 đơn vị nghệ thuật kịch nói, cải lương, chèo của Trung ương và Hà Nội.
Xoay quanh nội dung về đề tài lịch sử, xã sử, hiện đại, các tác phẩm có chủ đề tốt, đề cao tính nhân văn, tình yêu và lẽ phải, lên án cái xấu, cái ác.
Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 16 huy chương vàng, 31 huy chương bạc cho các cá nhân, một huy chương vàng cho vở diễn Mùa hoa sữa của Nhà hát kịch Quân đội, hai huy chương bạc cho hai vở diễn Đen trắng vòng đời của Nhà hát Cải lương Hà Nội và Ngôi nhà trong thành phố của Nhà hát kịch Hà Nội.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao tặng các giải thưởng phụ cho đạo diễn xuất sắc, họa sĩ xuất sắc, nhạc sĩ xuất sắc.
Liên hoan khép lại với nhiều dư âm đẹp, hứa hẹn một mùa liên hoan tiếp theo sẽ có nhiều thành công hơn nữa.